cảm ơn các bạn đã theo dõi
Trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị.
Cơ sở sản xuất những món ăn đặc sản của thành phố Đà Nẵng như nem chua rán, gà xông khói được nhiều người dân và du khách ưa thích, có nhiều sai phạm trong khâu sản xuất, chế biến thực phẩm. Đây là kết luận của Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng sau khi tiến hành kiểm tra đột xuất. Đội cảnh sát kinh tế môi trường Công an quận Liên Chiểu bất ngờ ập vào kiểm tra cơ sở sản xuất, chế biến nem chua rán đóng.
Tại khu đô thị Phước Lý, phường Hòa Minh. Lúc này cơ sở đang thực hiện các công đoạn sản xuất, chế biến nhưng vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm, như người trực tiếp thực hiện các công đoạn sơ chế không đội mũ, không đeo khẩu trang, tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm. Dụng cụ thu gom chất thải rắn cũng không có nắp đậy, cống rãnh thoát nước bị ứ đọng, không được che đậy kín. Cơ sở này sản xuất nem chua rán và bỏ xỉ cho các quán ăn vặt đặc sản tại thành phố Đà Nẵng. Tiếp đó, chiều cùng ngày, Công an quận Liên Chiểu kiểm tra cơ sở sản xuất.
Tại đường Hoàng Văn Thái, phường Hòa Khánh Bắc.
Cơ sở này cũng vi phạm các lỗi như người tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm.
Không có các dụng cụ bảo hộ theo quy định, thùng rác không có nắp đậy.
Cống rãnh thoát nước lộ thiên.
Hiện hai cơ sở sản xuất nem chua rán và gà sông khói đã bị lập biên bản.
Củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Mới đây, Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội cho biết đã lập biên bản xử lý nhiều trường hợp.
Cò mồi, treo kéo khách và xin tiền đò của du khách đi tham quan vãn cảnh chùa Hương.
Từ công tác nắm tình hình địa bàn và thông tin người dân phản ánh trên mạng xã hội.
Từ ngày mười đến ngày 17 tháng 2, công an huyện Mỹ Đức đã phát hiện và lập biên bản.
Xử lý 22 trường hợp có hành vi trèo kéo khách, phạt số tiền hơn 15 triệu.
Đồng trường hợp người dân đi xe máy bám đuôi mời chào du khách đi đò chùa Hương.
Ở dọc các tuyến đường dẫn vào khu di tích quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn.
Đã phát hiện một trường hợp là TH, trú tại xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức.
Là lái đò có hành vi xin tiền khách đi đò, đồng thời bắt quả tăng bốn trường hợp.
Lái xuồng đò vi phạm, sử dụng đò gắn bình ác quy chở khách trái quy định.
Của Ban tổ chức Di sản Quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn.
Tạm giữ một xuồng, năm bình ắc quy và yêu cầu bốn trường hợp trên ký cam kết không tiếp tục tái phạm.
Cụ thể, đối với khách đi đò tham quan chùa Hương sẽ được ban tổ chức bán vé.
Với giá niêm yết tại các điểm bán vé là 130 đồng.
Bao gồm 80 đồng tiền đò và 5 đồng tiền vé thắng cảnh.
Khi mua vé này, du khách sẽ không phải trả thêm các phí khác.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
Hà Nội dẫn đầu cả nước với số ca mắc phổ biến trên 3 ca một ngày.
Trong khi đó, số lượng F tự theo dõi cách ly tại nhà thường phải sử dụng test nhanh.
Để kiểm tra tình trạng bệnh, cộng thêm nhu cầu mua test nhanh để sàng lọc sớm.
Vì vậy nhu cầu mua test nhanh tăng lên chóng mặt.
Theo thông tư mới của Bộ Y tế sẽ có hiệu lực từ ngày mai, ngày 21 tháng 2.
Mức giá trần xét nghiệm covid mười chín.
Sẽ giảm tối đa khoảng 30% so với giá hiện hành.
Như vậy, giá dịch vụ xét nghiệm nhanh, mẫu đơn tối đa không quá 78 đồng một xét nghiệm.
Xét nghiệm bằng máy miễn dịch tự động hoặc bán tự động.
Mẫu đơn tối đa không quá 178.900 đồng một xét nghiệm.
Về xét nghiệm SARS cov hai bằng kỹ thuật real time.
Rt pcr mẫu đơn có giá tối đa không quá 501.800 đồng một xét nghiệm.
Ngày mai, ngày 21 tháng 2.
Liên Bộ Tài chính Công Thương sẽ điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ.
Trong kỳ điều hành ngày mai, nhiều dự báo cho rằng giá xăng dầu trong nước.
Lại tiếp tục tăng mạnh theo xu hướng giá thế giới.
Theo dự báo, giá bán lẻ sẽ tăng khoảng 800 đến 1.000 đồng mỗi lít tùy loại.
Nếu dự báo trên là chính xác.
Thì thị trường xăng dầu trải qua lần thứ năm liên tiếp ở mức rất cao, thiết lập kỷ lục mới.
Do nhu cầu đi tàu của hành khách sụt giảm, công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội.
Vừa quyết định tạm dừng chạy đôi tàu khu đoạn Hà Nội Vinh từ ngày 21 tháng 2 năm 2022.
Cụ thể, tàu NA 2 xuất phát tại Vinh tạm dừng chạy từ ngày 21 tháng 2 năm 2022.
Tàu na 1 xuất phát tại Hà Nội tạm dừng chạy từ ngày 22 tháng 2 năm hai nghìn hai mươi.
Những hành khách có vé tàu na 12 trong các ngày tạm dừng chạy.
Trả vé trực tiếp tại nhà ga không mất phí hoặc đổi vé đi tàu thống nhất.
Mặc dù đã bước sang ngày 19 tháng 2, 19 tháng Giêng âm lịch.
Nhưng nhiều điểm du lịch biển vẫn có tín hiệu tích cực khi có hiện tượng cháy phòng.
Bởi lượng người vẫn ùn ùn đổ về sau kỳ nghỉ Tết.
Thưa quý vị, ngày 15 tháng 3 là ngành du lịch Việt Nam đang ngóng chờ 6 bộ ngành liên quan.
Đã cùng đề xuất mở cửa hoàn toàn du lịch như trước khi có dịch.

Thông tin này có thể coi là tưới nước vào sa mạc.
Khi hơn 2 năm qua, ngành du lịch đã phải chịu những tổn thất vô cùng nặng nề.
Với riêng tỉnh Ninh Bình, một trong những địa bàn có tiềm năng du lịch lớn nhất nước ta.
Các cơ quan chức năng đã triển khai nhiều phương án, lên kế hoạch.
Chuẩn bị những điều kiện tốt nhất đảm bảo an toàn cho du khách.
Ghi nhận những ngày đầu năm, lượng khách đến các điểm du lịch tại tỉnh Ninh Bình khá vắng vẻ.
So với những năm trước đây khi dịch Covid-19 chưa bùng phát.
Tuy nhiên, khi các dịch vụ mở cửa trở lại.
Lực lượng công an vẫn thường xuyên có mặt để đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông cho du khách khi đến tham quan.
Bên cạnh đó, công an phụ trách tại các điểm du lịch đã lên kế hoạch tăng cường lực lượng.
Khi lượng khách lớn tới Ninh Bình trong thời gian tới.
Ngay từ đầu năm thì lực lượng công an huyện Hoa Lư cũng đã chủ động phối hợp với lại chính quyền cơ sở.
Đặc biệt là ban quản lý danh thắng Tràng An.
Làm tốt công tác khảo sát tình hình an ninh trật tự.
Phòng cháy chữa cháy rồi là công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Căn cứ vào đó là chúng tôi công an huyện cũng đã xây dựng cái phương án để phù hợp với lại cái lượng du khách đến tham quan.
Chúng tôi xác định là lưu lượng khách sẽ là tăng đột biến.
Do đó thì sẽ bố trí nhiều biện pháp công tác để có cái biện pháp hướng dẫn và phân luồng.
Đặc biệt là các cái vị trí là các cái cửa ngõ, các cái bến thuyền mà nơi sẽ tập trung đông người, đông phương tiện.
Nhân dân khi tham gia du lịch cũng như là du xuân được an toàn tuyệt đối.
Ngoài lực lượng công an, Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình đã thực hiện nhiều giải pháp.
Để xúc tiến, quảng bá du lịch, triển khai chiến dịch truyền thông kích cầu du lịch.
Thông qua việc tổ chức các tour du lịch trực tuyến.
Bên cạnh đó, Sở Du lịch Ninh Bình yêu cầu ban quản lý các điểm du lịch.
Phải đảm bảo đầy đủ các quy tắc phòng dịch.
Thực hiện tuyên truyền tới khách tham quan khi đến với mảnh đất cố đô.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo đến các khu điểm du lịch.
Cũng như phối hợp với chính quyền các địa phương, huyện, thành phố trong tỉnh.
Để thực hiện tốt các hoạt động chống dịch.
Để làm sao cho khách du lịch có cái cảm giác đến Ninh Bình.
Một cách an toàn và hấp dẫn, thân thiện nhất.
Trên thực tế, dù vẫn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng việc các cơ quan chức năng sẵn sàng hỗ trợ doanh nghiệp.
Và các du khách chính là cú hích thúc đẩy giúp du lịch Ninh Bình phục hồi.
Đây chính là tín hiệu khả quan của ngành du lịch.
Sau quãng thời gian dài bị chịu ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Thưa quý vị, trong tiến trình mở cửa du lịch năm 2022.
Toàn tỉnh Ninh Bình phấn đấu đón 3,5 triệu lượt khách du lịch.
Doanh thu du lịch ước tính đạt 2.000 tỷ đồng.
Để đạt được mục tiêu này, toàn bộ chuỗi cung ứng dịch vụ du lịch trên địa bàn tỉnh.
Đang kết nối lại hệ thống, từng bước chuẩn bị cho giai đoạn phục hồi.
Là một trong những khách sạn đứng đầu về lượng khách và chất lượng dịch vụ của tỉnh Ninh Bình.
Doanh nghiệp này bị ảnh hưởng rất nhiều bởi dịch COVID-19.
Do lượng khách giảm hẳn, nhân viên nghỉ việc, kinh tế của khách sạn vô cùng khó khăn.
Đón nhận kế hoạch mở cửa du lịch.
Khách sạn đã sẵn sàng chuẩn bị đầy đủ các điều kiện đón tiếp khách du lịch.
Trong thời gian bắt đầu mở cửa để đón khách ngoại tỉnh.
Theo cái chỉ thị của tỉnh ấy, trước hết là du lịch là phải du lịch an toàn.
Chính vì vậy cho nên là doanh nghiệp đã đưa ra các phương án.
Từ các cái khâu chuẩn bị đón khách và xếp khách và xây dựng cả các cái kế hoạch.
Giả sử như những trường hợp mà có sự cố là khách F0.
Thì doanh nghiệp có những phương án xử lý như thế nào.
Chính vì vậy cho nên là hiện tại doanh nghiệp đang là một cái điểm đến rất là an toàn.
Khi dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Điều khách du lịch quan tâm nhất là mức độ an toàn.
Thấu hiểu điều đó, ban quản lý khu du lịch Tràng An, tỉnh Ninh Bình.
Đảm bảo tất cả dịch vụ du lịch vừa tạo được sức thu hút khách.
Vừa diễn ra an toàn, đúng quy định phòng dịch. Năm 2000.
Hai mươi hai, dự kiến lượng khách tăng cao.
Khu du lịch Tràng An đã gấp rút hoàn thiện tuyến đường hầm đi bộ.
Dẫn xuống bến thuyền, tránh gây ách tắc, ùn ứ, giữ khoảng cách an toàn phòng dịch.
Để mở cửa chào đón du khách đến với Tràng An.
Toàn bộ cán bộ nhân viên khu du lịch thì trước tiên là mọi người đã tổng vệ sinh.
Cái thứ hai nữa là toàn bộ cán bộ công nhân viên của khu du lịch.
Đều được tiêm 3 mũi vaccine hết.
Bên cạnh đó thì lực lượng bảo vệ an ninh của khu du lịch.
Cũng được huy động lên rất là nhiều để đảm bảo cái quy trình an toàn cho du khách.
Cũng như là trên hành trình tham quan và đảm bảo về mặt dịch bệnh.
Mình là một người đi xa cho nên là mình rất quan tâm đến cái vấn đề là phòng chống dịch bệnh.
Các cái tiếp xúc gần.
Là tập trung đông người là mình cũng phải hạn chế.
Tức là mình giữ được một cái khoảng cách làm sao cho nó đủ an toàn.
Để theo các hướng dẫn an toàn cho mình, cho mọi người.
Nhất là cho những nơi mình tới nữa.
Trong bối cảnh diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Hoạt động du lịch có trách nhiệm được xem là yếu tố quyết định sự an toàn chung.
Du lịch Ninh Bình sẽ tiếp tục tạo dựng hình ảnh đúng với thông điệp của ngành du lịch tỉnh.
Điểm đến an toàn, thân thiện, chất lượng và hấp dẫn.
Từ Ninh Bình nhận thấy việc mở cửa đúng thời điểm.
Góp phần không chỉ thu hút thêm ngày càng nhiều du khách đến Việt Nam.
Cạnh tranh với các nước trong khu vực.
Mà còn là cơ hội xây dựng được những thương hiệu điểm đến hấp dẫn du khách.
Trong cuộc đua mở cửa nền kinh tế so với khu vực và thế giới.
Thưa quý vị, thời tiết nồm ẩm, mưa phùn kéo dài những ngày qua.
Khiến không khí trong nhà luôn ẩm ướt, quần áo ẩm mốc.
Điều này đã khiến nhiều người dân phải săn lùng mua máy xấy quần áo.
Máy hút ẩm hoặc tìm đến các dịch vụ giặt khô.
Chính vì vậy thị trường máy sấy, máy hút ẩm đang rất đắt hàng.
Trong phóng sự sau đây, mời quý vị cùng tìm hiểu về những lưu ý.
Khi lựa chọn sản phẩm máy sấy, máy hút ẩm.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
Như nhiều người miền Bắc, chị Nguyễn Thị Ánh Tuyết.
Ở Dịch Vọng, quận Cầu Giấy không sợ lạnh.
Nhưng kiểu thời tiết mưa phùn lại nồm ẩm suốt từ Tết tới nay khiến.
Chị vô cùng khó chịu.
Việc tìm mua một sản phẩm máy hút ẩm là điều mà không chỉ chị Tuyết.
Mà rất nhiều gia đình khác đang quan tâm trong thời tiết này.
Tại vì bây giờ đang là mùa đông mà kiểu nồm ý.
Nên là mình muốn tìm cái sản phẩm mà nó có thể sấy khô quần áo và khử được mùi.
Theo ghi nhận, lượng khách mua máy sấy, máy hút ẩm tăng đột biến 2 ba.
Ba lần so với thời điểm trước Tết Nguyên đán.
Trên thị trường có rất nhiều các dòng sản phẩm máy hút ẩm.
Máy xấy quần áo với nhiều mức giá khác nhau.
Thậm chí xuất hiện các mặt hàng không rõ nguồn gốc.
Hay nhái lại các thương hiệu uy tín.
Thưa anh, trong những ngày gần đây do tình hình thời tiết.
Nên là khách hàng có xu hướng tìm đến các sản phẩm như máy hút ẩm và máy sấy quần áo.
Thì không biết là trên thị trường hiện nay.
Thì có những loại máy hút ẩm cũng như máy sấy quần áo như thế nào ạ?
Hiện nay thì nhiều dòng máy hút ẩm tích hợp thêm máy tích hợp sấy quần áo.
Đây là tính năng mới của máy hút ẩm năm nay.
Không khí nóng sẽ thổi vào quần áo và kết hợp với khả năng hút ẩm.
Quần áo sẽ nhanh khô mà không bị nhăn.
Máy sấy thì mình đang có dòng là máy sấy tông hơi.
Vào dòng sấy của heat pump bơm nhiệt hoặc là dòng sấy bơm nhiệt.
Vâng, giá cả của những sản phẩm máy hút ẩm cũng như là máy sấy quần áo.
Thì có giá thành như thế nào ạ?
Về cơ bản cái dòng sấy thông hơi về giá thành chỉ dao động từ 8 cho đến 10 triệu.
Còn về cái dòng sấy của heat pump bơm nhiệt thì nhiều tính năng hơn.
Tính năng sấy cũng như chế độ sấy.
Sẽ là bền bền sợi vải của mình hơn này, tiết kiệm điện hơn này.
Máy sấy thì sẽ ngoài là có thông hơi thì giá từ 7 cho đến tầm 10 triệu.
Còn ngoài dòng heat pump thì sẽ dưới 20 triệu, từ 17 đến 20 thì giá thành cao hơn.
Ngoài đó thì mình sẽ có những cái dòng của tủ sấy nữa, cũng rất là đơn giản.
Thì giá thành từ 1 triệu cho đến 2 triệu thôi.
Máy hút ẩm thì giá thành thì nó cũng 3 đến tầm 6 triệu thôi, giá thành cũng hợp lý.
Vâng, vậy chúng ta có lưu ý gì khi mà
Chọn mua cũng như là sử dụng sản phẩm để có thể được bền nhất và tối ưu được công năng của nó.
Để mà mình phù hợp thì mình nên chọn đúng cái nhu cầu.
Cái chức năng của sản phẩm của mình đang cần dùng thì sẽ là nó bền hơn.
Còn tất cả các sản phẩm đều được bảo hành.
Chính hãng theo tiêu chuẩn của nhà sản xuất và cũng như siêu thị thì mình rất là yên tâm.
Để tránh chất lượng kém thì ở ngoài thị trường hàng hóa trôi nổi cũng rất là nhiều.
Thì mình cũng khuyến cáo là khách hàng.
Lên những đến đến.